Gần 300 người dân tại một số huyện của tỉnh Đắk Lắk đã phải nhập viện điều trị.
Sau khi cùng tham dự một bữa tiệc cưới vào ngày hôm qua 13 tháng 7.
Và theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết thêm.
Sau khi được điều trị thì tình hình sức khỏe của bệnh nhân đang dần ổn định.
Chỉ sau một đêm, từ 22 h ngày 13 tháng 7 đến 10 h ngày 14 tháng 7.
Phòng cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa thị xã Buôn Hồ và Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã phải tiếp nhận liên tục 165 ca bệnh.
Nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm sau khi cùng ăn cỗ.
Tại một đám cưới tại xã Chư Cabo, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk. Và nôn nói thì rồi mình không biết thì mình cứ bôi dầu đồ như vậy á. Rồi để đến sáng nay mình sáng sớm thì cỡ 6:30 mình chở ra bệnh viện Buôn Hồ. Nói chung hiện tại bây giờ thì người đang còn mệt lắm. Tôi cũng nghĩ giống như cái mọi khi là cái bụng đau là đau gió đau đô đó. Thì sau khi là vô nằm một tí là nó lại đau chịu không nổi.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân với những dấu hiệu bệnh giống nhau.
Các bác sĩ đã tích cực điều trị.
Cho đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đang dần hồi phục.
Triệu chứng ban đầu của tất cả bệnh nhân là đau bụng, nôn.
Đi cầu phân lỏng và được các y bác sĩ tiếp đón và điều trị.
Nói chung là rất là kịp thời và đến sáng nay là hầu hết tất cả bệnh nhân có tương đối ổn định.
Cùng ngày có 107 bệnh nhân khác cũng bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cỗ một đám cưới.
đã phải nhập Bệnh viện Đa khoa huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk để điều trị.
Hiện Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã có báo cáo nhanh gửi Bộ Y tế.
Đồng thời chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đắk Lắk.
Khẩn trương kiểm tra làm rõ nguyên nhân các vụ ngộ độc thực phẩm để xử lý theo quy định của pháp luật.